các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ô tô chở Hà đi chơi đến phố Lê Vãn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, Hà bất ngờ rút dao thủ sẵn trong người, đâm hai nhát vào người anh Vinh khiến nạn nhân gục trên xe.
Mặc dù được người dân phát hiện và đưa đi cấp cứu, nhưng anh Vinh đã tử vong trước khi được đưa tới bệnh viện.
Đêm cùng ngày, Hà đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại cơ quan công an, Hà khai nhận do mâu thuẫn tình cảm với anh Vinh nên đã ra tay sát hại nạn nhân.
Chiều ngày hôm qua tại đoạn biên giới thuộc khu vực thôn Lù Dì Sán, xã Sán Trải, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Đội tuần tra đồn biên phòng Simacai, bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã bắt giữ hai đối tượng cướp của, hiếp dâm, giết người.
Khi các đối tượng đang chuẩn bị vượt biên giới chạy trốn sang Trung Quốc.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Sùng A Hạng sinh năm 2002, dân tộc Mông, trú tại xã Đắc Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Giàng Ano, sinh năm 2000, dân tộc Mông, trú tại thôn 1 xã Liêng Sông, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, khai nhận.
Tháng 3 năm 2019, Sùng A Hạng và Giàng A Nô thường xuyên chơi điện tử nên cần tiền.
Vì vậy, cả hai đối tượng đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản tại gia đình người dân ở xã Đắk Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Khi đang trộm cắp thì bị chủ nhà phát hiện, hai đối tượng đã đánh chủ nhà gây thương tích nặng để tẩu thoát.
Tưởng nạn nhân đã chết, hai đối tượng bỏ trốn.
Đối tượng Giàng A Nô còn khai nhận vào tháng 1 năm 2019, đối tượng này cũng đã từng hiếp dâm một trẻ em gái dưới 16 tuổi.
Trong khi đó tại Lào Cai, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Ngày hôm qua đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép 10 bánh heroin.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực công viên Hồ Chí Minh thuộc tổ 5 phường Phố Mới, thành phố Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai phát hiện hai đối tượng nam giới đeo ba lô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Hai đối tượng là Sùng A Nhìa sinh năm.
1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Chua 2, xã Nậm Chua, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên và Thào Xeo Sử, trú tại thôn Ngải Phóng Trồ, xã Xín Tráng, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện bên trong ba lô có chứa 10 gói hình chữ nhật bọc nhiều lớp ni lông, hai đối tượng khai nhận là heroin.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai mua 10 bánh heroin nói trên từ Trung Quốc với giá là 1 tỷ 500 triệu đồng, đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Làm bảo vệ nhưng lại nổi lòng tham trộm cắp xe máy của chính khách đến gửi. Đối tượng Đinh Văn Hạnh, 31 tuổi, trú huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản. Ngày 26.

Khi thua hết tiền, Hạnh đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục thực hiện trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an tại đây phát hiện bắt giữ.
Qua làm việc, Hạnh khai nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy tại Nha Trang nên công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bàn giao đối tượng cho công an thành phố Nha Trang để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời điểm từ cuối tháng 7 năm 2019 tại tỉnh Bình Định đã liên tiếp xảy ra những vụ mất trộm tài sản, nhất là ở các khu dân cư, khiến người dân hoang mang lo lắng.
Và điều đáng nói là.
Chính sự chủ quan, mất cảnh giác trong sinh hoạt hàng ngày của người dân như là không khóa cửa hay là nhà không có người trông coi khi đi vắng đã tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp hoạt động.
Trưa ngày 22 tháng 7, tại nhà bà Đinh Thị Nữ ở phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, kẻ gian đã đột nhập vào nhà ngay giữa ban ngày, lấy đi nhiều tài sản có giá trị mà không ai hay biết.
Vào thời điểm đó, bà Nữ đang làm công việc ở phía sau nhà. Mọi thứ diễn ra quá nhanh khiến bị hại không khỏi bất ngờ. Hôm đó là do khí hậu của mình mấy ngày nó rất.

Trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, thời gian qua đã xảy ra không ít vụ trộm cắp tài sản với phương thức tương tự.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền cho người dân về thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này để phòng ngừa.
Tuy nhiên, một số người dân trong sinh hoạt hàng ngày vẫn còn chủ quan, sơ hở, vô tình tạo điều kiện cho các đối tượng trộm có cơ hội gây án.
Qua quá trình xác minh điều tra, Công an thành phố Quy Nhơn đã nhanh chóng xác định được đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm trên là Phạm Thị Lý, 31 tuổi, trú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Tuy là nữ nhưng Lý đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù, Lý vẫn không chịu hoàn lương mà tiếp tục tìm nhà dân để trộm cắp.
Với thủ đoạn ngày càng chuyên nghiệp và tinh vi hơn.
Do túng thiếu quá đi trộm, đi ngang qua nhà không có ai trông coi, vô lấy trộm tài sản.
Trong thời gian vừa qua, địa bàn thành phố Quy Nhơn trải qua được cao điểm nắng nóng.
Thì người dân thường có thói quen là để cửa mở hay là chỉ khép hờ, mục đích là để cho gió vào mát.
Nhưng mà điều này vô tình tạo điều kiện cho những kẻ xấu lợi dụng đột nhập.
Vào để trộm cắp tài sản người dân. Qua những sự việc trộm cắp tài sản vừa rồi.
Thì cơ quan công an có khuyến cáo người dân là nên khóa cửa trước khi là mình ra ngoài.
Hoặc là mình đi nghỉ ngơi và đặc biệt là trang bị những ổ khóa tốt để bảo vệ tài sản cho mình.
Tại cơ quan công an, Lý khai nhận đã thực hiện gần 20 vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn tương tự.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn vẫn đang tiếp tục điều tra để xử lý Phạm Thị Lý theo.
Đồng thời thu hồi số tài sản trả lại cho bị hại.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an huyện Đắc Minh của tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đỗ Văn Vinh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Buôn Ta Mung, xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hoa, xã Đắc Hòa, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có hình xăm trên ngực.
Và đối tượng Nguyễn Đình Đức, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Sô, xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các.
đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có hình xăm trên ngực
Pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối bản tin là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của dải hội tụ nhiệt đới hoạt động yếu đi nên trong 3 ngày tới tại Tây Bắc Bộ có mưa rào và dông lúc chiều tối.
Tuy mưa phân bố không đều nhưng cục bộ có điểm đạt.
Lượng mưa khá, vì vậy cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm dao động từ 23 đến 35 độ.
Tương tự, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng có nắng gián đoạn vào ban ngày với mức nhiệt trưa chiều xung quanh ngưỡng từ 33 đến 36 độ.
Còn về chiều tối, do ảnh hưởng của dải thời tiết xấu nên khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có điểm đạt lượng mưa khá.
Người dân cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan tiềm ẩn như tố lốc và gió giật mạnh.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh thuộc khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới chủ yếu có mưa dông lúc chiều tối.
Trong cơn dông cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày có nắng nhiều, cường độ cũng như thời gian nắng đều tăng lên nên mức nhiệt cũng tăng dần.
Cao nhất ngày dao động từ 33 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ban ngày có nắng với mức nhiệt trưa chiều trong ngưỡng từ 33 đến 36 độ.
Có nơi còn nắng nóng khi mức nhiệt vượt ngưỡng 36 độ.
Về chiều tối, khu vực có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông, đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan tiềm ẩn như tố, lốc và gió giật mạnh.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên về chiều tối có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to và dông.
Vì vậy, người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ, ban ngày trời có nắng gián đoạn với nền nhiệt cao nhất ngày dao động từ 30 đến 33 độ.
Sau đó về chiều tối cũng do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, khu vực sẽ có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to và dông mạnh.
Trong cơn dông tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.